Phước Giang và sông Thoa bị ngập lụt gồm Hà Thành Tín Tây, Hành Nhân, Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành ngập khoảng 0,5 mét, chủ yếu ngập đường giao thông.
Các xã Phổ Ninh, Phổ Minh, Phổ Văn, thị xã Đức Phổ bị ngập sâu từ 1 đến 1,5 mét.
Các xã Đức Hòa, Đức Phú, Đức Thuận, Đức Tân, huyện Mộ Đức ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét, chủ yếu ngập đường giao thông và một số nhà dân vùng trũng thấp.
Còn tại các xã Nghĩa Hiệp, Nghĩa Mỹ, Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, ngập sâu khoảng 0,3 đến 0,5 mét, chủ yếu ngập các trục đường giao thông.
Nước lũ dâng cao gây ngập cục bộ một số nơi tại Quảng Ngãi đã làm một người chết và một người mất tích.
Tại Quảng Nam, liên tiếp hàng loạt vụ sạt lở đất tại các huyện miền núi đã khiến cho hàng chục người chết, mất tích, hàng trăm người dân bị mất nhà cửa.
Những trận sạt lở kinh hoàng xảy ra trong những ngày vừa qua.
Thêm một lần nữa phải nhắc.
Đến câu chuyện là tái định cư cho người dân tại vùng sạt lở.
Vâng, việc tìm kiếm đất để tái định cư ổn định, phòng tránh sạt lở là chuyện không dễ dàng khi đất ở những khu vực miền núi phần lớn là đồi dốc.
Phóng sự được thực hiện tại huyện miền núi Phước Sơn.
Khu dân cư 5A xã Phước Lộc là khu dân cư mới.
Do thiếu đất dựng nhà, địa phương đã chọn một sườn đồi lập khu tái định cư.
Chỉ sau vài mùa mưa lũ, sạt lở đã vùi lấp nhiều ngôi nhà.
Thêm một lần nữa.
Huyện Phước Sơn lại gấp rút rời làng tái định cư này đến nơi mới.
Xung quanh là núi rừng, độ dốc đứng.
Việc tìm ra được khu đất gần nguồn nước để xây khu tái định cư rất khó khăn.
Nếu không thận trọng, sạt lở uy hiếp, người dân tái định cư nhưng vẫn khó mà an cư.
Thì đây là miền núi, là vùng chủ yếu là đồi núi dốc.
Đất đai ở rất khó, cho nên việc tái định cư nhân dân là vì ở tập trung là cái nguồn lực về đất đai để ở cho nhân dân vẫn không có.
Cho nên mình phải ở rải rác ở nhiều điểm.
Thiếu đất tái định cư, mỗi hộ gia đình được bố trí một lô đất nhỏ để làm nhà.
Nhà san sát như thế này khiến bà con đồng bào dân tộc Bờ Nông ở đây rất bức bí.
Khu tái định cư được thăm dò địa chất rất bài bản, song nguy cơ sạt lở vẫn đe dọa.
Dù được kè kiên cố nhưng nhiều người vẫn e ngại nhận đất dựng nhà.
Về làng mới, chật chội, sinh hoạt cũng bất tiện hơn.
Trong vườn không thể chăn nuôi hay trồng rau quả như làng cũ.
Là chắc là hẹp đặt quá, nhưng mà vương làm ăn là không biết, là không có, vẫn hẹp đặt bình thường.
Hiện nay, tỉnh Quảng Nam đã tái định cư được 6.000 hộ gia đình.
Riêng huyện Phước Sơn đã di rời, sắp xếp được 700 hộ.
Theo đề án thì tiến độ sắp xếp dân cư của huyện Phước Sơn chậm hơn kế hoạch đề ra.
Nguyên nhân được xác định là do thiếu đất để bố trí dân cư.
Hiện nay, việc huyện chọn đất để tiếp tục xây dựng khu dân cư cho hơn 1.100 hộ trên địa bàn huyện Phước Sơn.
Có nguy cơ sạt lở là rất khó khăn. Đối với miền núi nhưng mà mặt bằng để bố trí đất ở mà tránh sạt lở khi có thiên tai thời tiết khắc nghiệt thì việc nó đối.
Huyện cũng đang cố gắng tập trung một nguồn lực để tìm các vị trí thuận lợi và san ủi lại nhà để bố trí dân cư. Hiện công tác tìm kiếm nạn nhân các vụ sạt lở đất tại các huyện Nam Trà My, Phước Sơn bị gián đoạn do mưa lớn.
Tuy nhiên, song song với công tác tìm kiếm và
Lo ổn định đời sống người dân sau sạt lở thì vấn đề cấp thiết trước mắt và lâu dài.
Là tìm đất để lập khu tái định cư an toàn, là thách thức lớn cần phải giải quyết.
Nhất là nguy cơ sạt lở đất vẫn luôn rình rập, đe dọa người dân bất cứ lúc nào.
Như đã và đang xảy ra tại miền núi tỉnh Quảng Nam.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An vừa thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Văn Lâm sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi làm tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều 117 Bộ luật Hình sự.
Theo tài liệu của cơ quan công an, từ năm 2017 cho đến nay.
Đối tượng Lâm thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook Lâm Thời có 5.000 bạn bè.
Để chia sẻ đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh, video có nội dung tuyên truyền.
Xuyên tạc nói xấu Đảng, chính quyền và nhiều cơ quan nhà nước.
Đồng thời kích động các tầng lớp nhân dân chống Đảng, nhà nước.
Công an Nghệ An đã trích sao 35 tài liệu có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Tại cơ quan an ninh điều tra, Nguyễn Văn Lâm đã thừa nhận các hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đang tạm giữ Bàn Hữu Tài, 31 tuổi.
Chú ở xã Viên Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái và Lê Minh Vương, 36 tuổi.
Trú ở xã Hải Triều, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Đây là hai trong số nhóm 6 đối tượng say rượu.
Đã dùng dao chém người đang ngồi uống bia trên vỉa hè ở phố Trương Định.
Khiến nạn nhân bị thương tích nặng.
Nhóm đối tượng này là nhân viên bốc vác hàng hóa tại ga Giáp Bát.
Theo tài liệu điều tra ban đầu.
Vào khoảng 21 h ngày 2 tháng 11, nhóm đối tượng này sau khi uống rượu say tại nhà trọ.
Rồi nhủ rủ nhau ra quán cà phê tại đường Giải Phóng.
Tại đây nhóm đối tượng này xảy ra mâu thuẫn cãi vã với một người đàn ông.
Cũng là khách tại quán cà phê này.
Đôi bên xô xát nhưng được can ngăn.
Nhưng sau đó Tài và Vương.
Rủ thêm đồng bọn bàn nhau thủ sẵn dao quay lại trả thù.
Trong cơn say rượu, cả bọn đi đến trước cửa nhà số 924 Trương Định.
Thấy người đàn ông đang ngồi uống bia giống với người đã mâu thuẫn với chúng ở quán cà phê.
Liền lao vào chém liên tiếp khiến người đàn ông vô tội này gục tại chỗ, thương tích nặng.
Nhận được tin báo, công an quận Hoàng Mai nhanh chóng xuống hiện trường điều tra làm rõ.
Và bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Hiện ngoài hai đối tượng Vương và Tài.
Cơ quan công an quận Hoàng Mai đang tiếp tục truy bắt, vận động đầu thú các đối tượng còn lại.
Vào chiều ngày 6 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Đang tiếp nhận điều trị 29 học sinh trường tiểu học Minh Thắng, xã Minh Thắng, huyện Chơn Thành.
Đã bị nghi ngộ độc thực phẩm sau bữa ăn trưa.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 13 giờ chiều cùng ngày.
Sau khi ăn trưa và ngủ dậy chuẩn bị vào học buổi chiều.
Nhiều em học sinh được nhà trường cho ăn bánh flan.
Tuy nhiên sau khoảng 20 phút bất ngờ.
Nhiều em có một số triệu chứng như là đau bụng, đi ngoài và nôn ói.
Ngay sau đó nhà trường đã đưa các em đến trung tâm y tế huyện Chơn Thành để cấp cứu điều trị.
Sau khi được bệnh viện tiếp nhận điều trị theo triệu chứng.
Hiện nay tình trạng sức khỏe của các em đã bắt đầu ổn định.
Hiện Chi cục An toàn thực phẩm tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với phòng cảnh sát môi trường tỉnh Bình Phước.
Đang tiến hành lấy mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn.
Lấy thông tin từ các bên liên quan để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của Truyền hình Công an Nhân dân và tiếp theo sẽ là mục điểm báo với sự đồng hành của biên tập viên Đinh Hạnh. Xin mời chị Đinh Hạnh. Cảm ơn biên tập viên Phương Thảo. Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục.
Sáng ngày hôm nay sẽ là một thông tin trên báo Lao động. Thưa quý vị, để đáp ứng nhu cầu cách ly trả phí của người dân ngày càng tăng.
Rất nhiều khách sạn đã đăng ký với Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh để làm cách ly tập trung.
Và hiện nay nhiều khách sạn đang chạy đua đầu tư trang thiết bị.
Đáp ứng theo tiêu chuẩn của ngành y tế đề ra.
Để được cơ quan chức năng công nhận là điểm cách ly tập trung.
Tính đến thời điểm hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có gần 30 khách sạn.
Làm nơi cách ly y tế tập trung có thu phí.
Và hai khách sạn làm nơi cách ly cho phi hành đoàn.
Các khu cách ly tập trung này sẽ chịu sự chỉ đạo quản lý.
Điều hành trực tiếp của Ban chỉ đạo phòng chống bệnh dịch covid mười chín.
Đồng thời chịu sự chỉ đạo về chuyên môn nghiệp vụ của Sở Y tế tp hcm.
Các khách sạn đăng ký làm khu cách ly phải đáp ứng các yêu cầu.
Về bố trí sắp xếp các khu vực phục vụ cách ly.
Đồng thời đảm bảo về cơ sở vật chất, dịch vụ vệ sinh buồng phòng.
Ăn uống, giặt là, phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt của người được cách ly.
Các điểm này cũng phải công khai giá dịch vụ cho người đăng ký cách ly.
Để có sự lựa chọn phù hợp với khả năng tài chính của họ.
Thưa quý vị, mặc dù đã có rất nhiều những nỗ lực, song điệp khúc đến hẹn lại ngập.
Vẫn thường xuyên diễn ra tại Hà Nội, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Và báo Kinh tế Đô thị đã đặt ra câu hỏi.
Làm gì để giảm thiểu úng ngập tại Hà Nội trong mùa mưa?
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Hệ thống thoát nước khu vực nội thành Hà Nội có diện tích khoảng.
Trên 200 km vuông. Tuy nhiên hiện mới chỉ đầu tư xây dựng hoàn chỉnh.
Được khoảng 77 km vuông.
Bên cạnh đó, do hệ thống hạ tầng thoát nước sau nhiều năm sử dụng đã xuống cấp.
Nước mưa và nước thải sinh hoạt vẫn sử dụng chung một đường cống.
Dẫn đến quá tải khi có mưa lớn xảy ra.
Theo các chuyên gia, trước mắt ngành thoát nước thủ đô cần bổ sung.
Những phương tiện cơ giới để giải quyết ngập úng cục bộ.
Xong, về lâu dài, Hà Nội cần phải nghiên cứu tổng thể lại hệ thống thoát nước.
Trên phạm vi cả thành phố với tầm nhìn trong khoảng 5 năm, 10 năm, 20 năm.
Đồng thời điều chỉnh bổ sung dự án thoát nước, thường xuyên nạo vét.
Làm sạch hồ để nâng cao hiệu quả thẩm thấu và điều hòa.
Còn trên báo Tuổi Trẻ có bài ghi nhận về một vấn đề giáo dục.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết năm học 2019-2020, giáo dục mầm non.
Thiếu khoảng 45.200 giáo viên.
Mặc dù có nhiều ưu tiên chế độ, thế nhưng giáo viên mầm non.
Ở các tỉnh vẫn thiếu trầm trọng.
Tình trạng thiếu giáo viên ở nhiều địa phương đã tạo áp lực lớn.
Cho đội ngũ thực hiện nhiệm vụ chăm sóc giáo dục trẻ.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tỷ lệ giáo viên trên mỗi lớp.
Ở một số địa phương rất thấp như là tại Trà Vinh là 1,32, An Giang là 1,.
Con Tum là 1,36. Trong khi đó, thông tư 06 đề ra phải đạt tỷ lệ 2.
Dù rằng có nhiều chế độ, thế nhưng nhiều ưu tiên cho giáo viên mầm non.
Nhưng đa số giáo viên mầm non đều than phiền với công việc gõ đầu trẻ.
Vì vất vả và lương thấp, đó là chưa kể áp lực từ quá nhiều phía, nhất là phụ huynh.
Còn theo bà Nguyễn Thị Ngọc Ái, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Yên.
Nguyên nhân thiếu giáo viên mầm non ở tỉnh này là không có biên chế.
Hợp đồng cũng có nên tuyển dụng gặp khó khăn.
Nông dân muốn bỏ cây mía để chuyển sang trồng cây khác.
Còn nhà máy đường thì tạm đóng cửa, ngành mía đường đang đứng trước rất nhiều khó khăn.
Và đây là ghi nhận trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Theo phản ánh của tờ Sài Gòn Giải Phóng, cách đây khoảng 10 năm khi giá mía đường.
Làm mưa làm gió trên thị trường, 10 nhà máy đường tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tranh nhau mua mía nguyên liệu.
Nhưng nay giá đường liên tục giảm, các nhà máy đường thua lỗ.
Giờ chỉ còn 3 nhà máy ở Hậu Giang, Sóc Trăng và Trà Vinh.
Một lãnh đạo nhà máy đường phân tích, với giá đường bán buôn trên thị trường.
Giao động từ 12.000 đến 12.500 đồng một kg như hiện nay.
Các nhà máy chỉ lời khoảng 200 đồng.
Trong khi đó, với số vốn đầu tư lớn, lãi của nhà máy không bằng gửi ngân hàng.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Thanh Trúc.
Kính chào quý vị đang đến với các tin tức từ các tỉnh thành phía Nam.
Thưa quý vị, Công an xã Xuân Khới Thượng, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang làm rõ một vụ trộm đột nhập lấy tài sản trên địa bàn.
Thông tin ban đầu vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 11.
Hai thanh niên đi xe máy dùng kiềm cộng lực cắt khóa cổng một công ty.
Chuyên sản xuất túi xốp trên đường Xuân Thới Thượng 14, huyện Hóc Môn.
Khi bị một số người phát hiện, hai đối tượng đã đuổi theo.
Dọa bắn khiến người dân bỏ chạy.
Theo clip camera ghi lại, sau khi đuổi người dân.
Hai thanh niên tiếp tục quay trở lại công ty cắt khóa để lấy tài sản rồi bỏ đi.
Chủ công ty cho biết tài sản bị mất trộm gồm máy tính, tiền mặt, giấy tờ.
trị giá ước tính gần 100 triệu đồng.
Hiện công an đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân một vụ tai nạn.
Khiến cho một người đàn ông đi xe gắn máy tử vong trên làn xe dành cho ô tô.
Thuộc đường Phạm Văn Đồng.
Thông tin ban đầu khoảng 15 h ngày 6 tháng 11.
Người dân sống trên đường Phạm Văn Đồng.
Đoạn gần cầu bộ hành số 1 phường 3 quận Gò Vấp.
Nghe tiếng va chạm mạnh ngoài đường nên chạy ra.
Lúc này phát hiện người đàn ông khoảng 50 tuổi tử vong trên làn xe ô tô.
cách đó là xe gắn máy biển số năm mươi năm x một một nghìn bảy trăm bốn mươi sáu
Theo biển báo giao thông, đường Phạm Văn Đồng dành một làn xe trong cùng làn xe ô tô.
Để xe hai bánh lưu thông vào giờ cao điểm sáng từ 6 giờ đến 9 giờ.
Buổi chiều từ 16 h đến 20 h.
Một số nhân chứng phát hiện thời điểm xảy ra tai nạn.
Có một xe ô tô chạy qua hiện trường.
Công an quận Gò Vấp đã trích xuất camera xung quanh khu vực.
Để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa bắt giữ hơn 1,7 tấn găng tay cao su.
Đã qua sử dụng đang trên đường vận chuyển lên tp hcm.
Ngang qua địa bàn tỉnh Vĩnh Long thì bị bắt giữ.
Trước đó, nhận tin báo của người dân, đội quản lý thị trường số 4.
thuộc Cục Quản lý Thị trường Vĩnh Long phối hợp kiểm tra xe tải.
Mang biển số 51G55474 đang lưu thông hướng từ Cần Thơ.
Đi thành phố Hồ Chí Minh ngang qua địa phận Vĩnh Long.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện số lượng lớn bao tải.
Trong đó có hàng hóa là găng tay cao su các loại.
Qua kiểm đếm, bên trong xe có tổng cộng 88 bao tải.
chứa gần 300 găng tay đã qua sử dụng với trọng lượng hơn 1,7 tấn.
Bước đầu làm việc với cơ quan chức năng, tài xế không xuất trình được chứng từ.
Liên quan đến nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và tạm giữ số hàng hóa.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận phương án về bố trí chỗ học.
Của học sinh trường Trung học phổ thông Bình Phú, quận 6.
Sau sự cố giông lốc vừa qua.
Theo đó thì khối 10 và khối 11 của trường sẽ học tại các điểm trường trong quận 6.
Về việc tổ chức dạy học của nhà trường đối với một khối 11 học tại cơ sở 2.
Trường Cao đẳng Giao thông Vận tải Trung ương 6, số 131 62 Kinh Dương Vương.
Phường 12 quận 6.
Và khối 10 học tại trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật tp hcm.
Số 215D Nguyễn Văn Luông, phường 11, quận 6.
Riêng học sinh sẽ được bố trí tại tầng trệt và lầu 1 khu A cùng hội trường.
Trường trung học phổ thông Bình Phú.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã chỉ đạo các phòng chuyên môn.
Phối hợp hỗ trợ nhà trường triển khai các biện pháp dạy học trực tuyến.
Để đảm bảo tiến độ và chất lượng thực hiện chương trình.
Đồng thời phân công cán bộ phụ trách cùng rà soát với địa phương và nhà trường.
Đảm bảo các điều kiện an toàn tuyệt đối cho học sinh khi tổ chức dạy học.
Công tác khắc phục phải khẩn trương đảm bảo học tập của học sinh không bị gián đoạn.
Nhưng cần đảm bảo chất lượng, nhất là các điều kiện an toàn.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng chỉ đạo dự án cải tạo nâng cấp trường trung học phổ thông Bình Phú.
phải hoàn thành kịp tiến độ đầu năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Ngày 6 tháng 11, Ủy ban dân tộc chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và các bộ, ngành tổ chức hội thi tìm hiểu chính sách pháp luật giảm nghèo bền vững.
Vùng dân tộc thiểu số khu vực Nam Bộ năm 2000.
Đây được coi là sự kiện truyền thông quan trọng để nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của cán bộ làm công tác thông tin và truyền thông tại cơ sở.
Cũng như người dân, cộng đồng, dân cư về công tác giảm nghèo nói chung.
Và giảm nghèo về thông tin nói riêng.
Tham gia hội thi có 9 đội đến từ các tỉnh thành phố miền Tây và miền Đông Nam Bộ.
Như Cà Mau, Kiên Giang.
Sóc Trăng, Trà Vinh, Vĩnh Long, Hậu Giang, Đồng Nai, Bình Phước.
Và đội chủ nhà Thành phố Hồ Chí Minh. Trải qua 4 phần thi ở vòng sơ khảo.
Gồm màn chào hỏi, thi trắc nghiệm, trả lời tình huống pháp luật.
Thi tiểu phẩm tuyên truyền chính sách pháp luật theo chủ đề.
Ban tổ chức đã chọn ra 8 tiết mục của 4 đội thi xuất sắc là thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Kiên Giang và Hậu Giang để công diễn trong đêm bế mạc.
Hội thi là diễn đàn để khơi dậy tinh thần tự lực vươn lên thoát nghèo.
Thúc đẩy giao lưu học hỏi, tăng cường sự hiểu biết đoàn kết của người dân.
Chia sẻ kinh nghiệm giữa các thôn bản xã huyện trong thực hiện chương trình.
Mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, kịp thời phát hiện những cách làm hay.
Mô hình truyền thông hiệu quả, phù hợp để nhân rộng vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Sự đầu tư trau chuốt trong phần thi cũng cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng của mỗi đội.
Qua đó thể hiện được bản sắc riêng của mỗi dân tộc trong việc giữ gìn văn hóa.
Và thay đổi nhận thức tập quán sản xuất, không trông chờ ý lại vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã làm ảnh hưởng đến nhà cửa, tài sản.
Thậm chí là cả tính mạng của người dân.
Trong đó có gia đình các em sinh viên miền Trung đang theo học.
Tại các trường đại học ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm chung tay hỗ trợ giúp các em giảm bớt gánh nặng gia đình.
Và có động lực để an tâm học tập.
Nhiều trường đại học trong khu vực đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Nhà bị tốc mái do mưa lũ liên tiếp trong những ngày cuối tháng 10 vừa qua.
Khiến sinh viên quê Quảng Ngãi này không khỏi lo lắng.
Gia đình khó khăn, nay nhà cửa bị hư hỏng, lại phải gánh thêm phần học phí.
Vì thế được nhà trường hỗ trợ miễn 100% học phí năm học này.
Phần nào giúp em an tâm học tập.
Nhà trường cũng có kịp thời hỗ trợ được miễn một năm học phí cho em.
Em cũng cảm thấy vui mừng.
Vì nhà trường đã kịp thời quan tâm hỗ trợ đến học sinh vùng lũ lụt.
Để giảm bớt gánh nặng cho gia đình.
Trần Văn Phùng, sinh viên năm nhất ngành y quê Hà Tĩnh.
Là một trong 8 sinh viên được trường Đại học Trà Vinh hỗ trợ giảm 50% học phí.
tương đương hai mươi triệu đồng học phí học tập cho năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Em cho biết trồng rau chăn nuôi là nguồn thu nhập chính gia đình chắt chiu nuôi em ăn học.
Đợt mưa lũ vừa qua đã làm gia đình em mất trắng.

Một số gia cầm gia súc bị trôi hết.
Cũng thiệt hại tương đối là nhiều.
Cái phần hỗ trợ ở nhà trường nó giúp đỡ em rất nhiều trong lúc khó khăn như này.
Với một phần là.
Cái mong rất.
Mong là những cái khó khăn này sẽ đi qua nhanh hơn và em phải cố gắng học hành thật tốt.
Không cái phụ công của nhà trường có những chính sách rất là tốt đối với chúng em.
Trước mắt, các trường đại học rà soát thống kê số lượng sinh viên các tỉnh miền Trung đang theo học.
Tại trường để tiến hành hỗ trợ, miễn hoặc giảm học phí, cũng như có chính sách trợ cấp sinh hoạt.
Phí cho các em với mong muốn chia sẻ phần nào cùng gia đình đang chịu ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai lũ lụt.
Nhà trường đã quyết định là giảm 50% học phí và trợ cấp sinh hoạt phí cho các em. Trước mắt là những.
Các em có quê ở miền Trung và chịu ảnh hưởng bởi lũ lụt và có hoàn cảnh khó khăn. Và mỗi tháng các em sẽ.
Được nhận một cái sinh hoạt phí là khoảng 1 triệu đồng một em trên một tháng. Ngoài ra thì ở phía nhà.
Trường thì cũng có bố trí cho các em điều kiện chỗ ở là trong ký túc xá, ưu tiên bố trí cho các em.
Đã thống nhất là hỗ trợ cho toàn bộ các cái sinh viên đang theo học tại trường từ Hà Tĩnh cho tới Phú Yên là miễn học phí 100% trong năm học 2020-2021. Thì sau khi rà soát thì chúng tôi thấy là có 70 sinh viên đang theo học tại trường.
Và sẽ có một số tân sinh viên đang đăng ký nhập học tại.
Trường thì với các sinh viên đang học tại trường thì chúng tôi sẽ hoàn cái học phí. Còn với
Các sinh viên, tân sinh viên thì chúng tôi sẽ không nhận học phí để hỗ trợ cho các em.
Cũng là một phần đóng góp cho bà con miền Trung.
Tuy kinh phí hỗ trợ không nhiều so với những thiệt hại mà gia đình các em sinh viên miền Trung gặp phải.
Nhưng qua đó thể hiện được tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Cũng như trách nhiệm xã hội của các trường đại học trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đối với các em đang theo học trên địa bàn.
Bên cạnh các chính sách hỗ trợ sinh viên, cán bộ, giảng viên, sinh viên các trường.
Cũng đã tổ chức quyên góp hàng trăm triệu đồng.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ.
Để bà con vượt qua khó khăn, sớm phục hồi sản xuất và ổn định cuộc sống.
Trong tiểu mục Sống đẹp hôm nay là câu chuyện lan tỏa hành động đẹp.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Vâng, để hạn chế những nguy cơ tai nạn cho học sinh.
Thì nhà trường rất cần tích cực tổ chức các lớp học an toàn giao thông.
Hướng dẫn học sinh các điều luật đảm bảo an toàn, cách điều khiển phương tiện giao thông đúng cách.
Thậm chí là cần phải có các biện pháp xử phạt nếu như phát hiện học sinh vi phạm luật giao thông.
Còn vào đêm ngày hôm qua mùng 5 tháng 11.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra trên tuyến đường Lê Quý Đôn.
Đoạn qua khu phố Xuân Lập, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao đã tông vào giải phân cách giữa đường.
Khiến cho người này tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h 15 phút khuya cùng ngày.
Nam thanh niên tên là Khải, trú tại tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe máy lưu thông trên đường Lê Quý Đôn.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đi Mã Đà, Đồng Nai.
Đến đoạn khu phố Xuân Lộc, phường Tân Xuân.
Do điều khiển xe máy với tốc độ cao nên Khải đã không làm chủ được tay lái.
Tông vào giải phân cách và cột điện giữa đường.
Cú tông mạnh đã khiến cho Khải bị đập thẳng vào cột điện, ngã văng xuống đất.
Vụ tai nạn khiến Khải tử vong trên đường đi cấp cứu, chiếc xe máy vỡ nát phần đầu.
Taxi Grab sẽ phải đón trả khách ở một làn riêng tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Nếu vi phạm sẽ bị phạt nguội.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết từ ngày 14 tháng 11.
Sẽ phân luồng lại giao thông trước khu vực ga đi đến quốc nội.
Theo đó, khu vực ga đi quốc nội tức là làn A.
Chỉ dành cho các phương tiện chở khách đi máy bay.
Khu vực này có gắn biển cấm đón khách.
Tại khu vực ga đến, tức là làn B và C.
Dành cho các phương tiện đón khách từ sân bay để đi nơi khác.
Tuy nhiên, khu vực này sẽ cấm taxi, xe kinh doanh vận tải đón khách.
Vị trí taxi, xe kinh doanh vận tải đón khách ở làn D.
Bên trong nhà xe TCP, tức là những hành khách xuống sân bay.
Nếu muốn đi taxi hay là Grab phải đi làn D để đón xe.
Vẫn đang diễn ra phổ biến và nhiều vụ tai nạn xảy ra đã để lại những hậu quả nặng nề.
Để ngành đường sắt phát triển và phát huy thế mạnh.
Đồng thời xây dựng mạng lưới giao thông đồng bộ.
Hiện đại thì đã đến lúc ngành đường sắt cần chủ động các biện pháp lập lại trật tự an toàn đường sắt.
Còn để tồn tại như hiện nay thì tai nạn đường sắt rất khó có thể kiềm chế và kéo giảm.
Mới đây, tại trạm gác phố Phương Mai gần ngã ba Giải phóng Hà Nội.
Tài xế điều khiển xe taxi vì thiếu kiên nhẫn đã liều mình băng qua đường sắt.
Khi rào chắn đang được kéo ra, tưởng nhanh hóa ra lại chậm.
Khi mà bánh xe bị kẹt ở giữa đường ray, còn tàu thì sắp chạy qua.
Rất may, người dân đã kịp thời giúp đỡ.
Nếu không sẽ xảy ra tai nạn nghiêm trọng.
Ngăn chặn từ ý thức con người.
Khi mà thấy như thế là mọi người phải reo lên, phải hô hào lên.
Và tìm cách mà ngăn chặn cái việc mà xe vượt đường tàu khi mà đã có rào chắn.
Như cái này có lẽ là xã hội đã lên tiếng nhiều, báo chí cũng lên tiếng nhiều.
Chúng tôi rất hoan nghênh cái tiếng nói của báo chí lên án những hành vi và vi phạm đường ngang của ngành đường sắt.
Đã xảy ra tai nạn không những là xe bị hư hỏng.
Và nhiều khi có kéo theo cả những cái hậu quả rất lớn như sự đâm vào nhà.
Rồi đâm vào các phương tiện khác, vào xe máy, xe đạp đi trên đường, hậu quả rất nghiêm trọng.
Sự xuống cấp của hạ tầng đường sắt cũng là một trong những nguyên nhân gián tiếp thúc đẩy hành vi vi phạm.
Tại các đường ngang giao cắt với khu dân cư, khoảng cách còn khá hẹp, tiềm ẩn rủi ro mất an toàn giao thông.
Trong khi rào chắn thì thô sơ, lực lượng nhân viên gác chắn lại mỏng, gây ra nhiều khó khăn.
Thật nghiêm những vụ vi phạm. Anh sai là tôi xử lý anh, chứ đừng có thương xót cái đoạn này. Phải xử lý nghiêm.
Những lái xe mà vi phạm như thế phải tước bằng ngay.
Chứ đừng lại bảo ôi dồi nó tội nó quá, nó đã bị thương tật, nó đã bị xe nó hỏng, không được.
Tức là xử lý vi phạm ta xử lý chưa nghiêm, chưa đủ sức răn đe, thành thử nó cứ tái diễn.
Hơn 5.000 đường ngang giao cắt giữa đường bộ với đường sắt, hơn 4.000 lối mở.
Trong khi chính quyền địa phương có đường ngang đi qua lại chưa làm tròn trách nhiệm.
Khi chưa có biện pháp kiểm soát và tổ chức bảo đảm an toàn đường ngang.
Theo các chuyên gia giao thông, khi mà các thiết bị cảnh báo và phòng vệ đường sắt.
Chưa đủ sức để ngăn chặn hành vi vi phạm hành lang an toàn đường sắt.
Thì giải pháp trước mắt phải có barrier cưỡng chế.
Tôi đi một số nước thì đường sắt cao tốc đến con gà cũng không vào lọt vào được.
Bởi vì họ rào kín hết.
Nếu không rào kín thì họ cũng trồng cây ken vào không cho ai qua lại được.
Trên đường sắt thì vấn đề phòng ngừa là quan trọng.
Mà bản thân chủ, bản thân là ngành đường sắt phải năng động.
Chứ nhà nước đầu tư cũng là đầu tư nhưng mà không thể làm có thể làm tất cả mọi việc.
Người dân là ý thức trách nhiệm của người dân là tự bảo vệ mình.
Tự bảo vệ cộng đồng, làm xây dựng một xã hội văn minh.
Mỗi vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng xảy ra đều để lại hậu quả nặng nề.
Nếu như văn hóa giao thông vẫn không được nâng cao.
Và đường ngang tự phát không được quản lý chặt chẽ.
Thì tình hình tai nạn giao thông đường sắt sẽ rất khó được kiềm chế.
Tuy nhiên, nhiệm vụ này sẽ khó khăn hơn nhiều nếu không có sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Vâng thưa quý vị, chẳng phải ngẫu nhiên khi người ta nói.
Nhân dân là tai, là mắt của lực lượng công an trong phong trào toàn dân đảm bảo an ninh Tổ quốc.
Từ ý thức, sự cảnh giác của mỗi người dân còn góp phần rất hiệu quả vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Khi phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng lan tỏa.
Thì tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở chắc chắn sẽ luôn được đảm bảo.
Nhân dân chính là cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Mới đây tại địa bàn Cầu Giấy, một người dân chỉ từ việc làm rất nhỏ nhưng thể hiện sự nâng cao cảnh giác.
Và từ đó đã góp phần rất quan trọng trong việc điều tra, làm rõ một vụ trộm cắp trên địa bàn.
Nhiều năm hành nghề sửa xe tại phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Anh Nguyễn Quyết Thắng không nghĩ mình sẽ trở thành người hùng.
Đó là nhờ thông tin tố giác có giá trị của anh, công an phường Trung Hòa đã vào cuộc.
Bắt giữ một đối tượng chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong quá trình sửa xe tôi có nhận một cái xe SH của khách hàng mà mang đến.
Không thấy có chìa khóa theo xe và khách hàng yêu cầu.
Chúng tôi thay ổ khóa, nhìn vào trong ổ khóa thì có những cái vết cậy vam cong hết cả bi ra.
Cái thứ hai nữa là khách hàng yêu cầu tháo biển số và sau đó còn xin một cái biển số cũ để lắp vào xe để chạy.
Tôi đã thông báo lên cho bên công an phường xuống để kiểm tra vì thấy những cái nghi vấn đấy.
Đối tượng phạm tội là Nguyễn Văn Nguyện, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại huyện Nông Cống.
Tỉnh Thanh Hóa. Ngày 14 tháng 8, đối tượng trộm một xe máy SH.
Tại tầng hầm trung cư Imperia, quận Hai Bà Trưng, rồi mang đến cửa hàng anh Thắng yêu cầu thay ổ khóa và lắp biển giả.
Tuy nhiên, những hành vi mờ ám này đã không thể qua mắt được anh Thắng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an phường Trung Hòa đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường bắt giữ đối tượng.
Nhanh chóng chủ cửa hàng đã báo tin cho công an phường biết.
Công an phường đã đến mời đối tượng về.
Khi xác minh nóng là phát hiện đối tượng, bắt giữ và thu được hai xe máy.
Tấm gương của anh Nguyễn Quyết Thắng chính là kết quả của phong trào phát động toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đang lan tỏa sâu rộng trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Đội xây dựng phong trào công an quận đã phối hợp với các phường triển khai các kế hoạch từ vận động.
Tuyên truyền, ký cam kết bảo vệ an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Từ đầu năm 2020 đến nay, nhân dân đã cung cấp cho lực lượng công an cơ sở gần 3.000 tin báo có giá trị.
Liên quan đến trật tự xã hội và bắt giữ bốn đối tượng có liên quan.
Đối với người dân cung cấp thông tin cho lực lượng công an thì đối với lực lượng công an phường.
Thì chúng tôi luôn luôn nêu cao tinh thần là một là mỗi người dân là một chiến sĩ công an.
Cho nên là nếu người dân cung cấp nhiều thông tin thì lực lượng công an dưới địa phương.
Đến cơ sở cấp phường tôi thì là luôn luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ của nó.
Và đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường.
Nhân dân chính là cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Sự đồng lòng và hỗ trợ của người dân.
Là tiền đề để thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Và đến đây chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.